Như truyền hình nhân dân đã đưa tin về số ca mắc sởi trên địa bàn thành phố Hà Nội đang có.
Chiều hướng gia tăng dù không phải là vào mùa dịch. Phóng viên truyền hình nhân dân đã có.
Cuộc trao đổi với đại diện Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội để thông tin rõ hơn đến quý vị về vấn đề này.
Tại một số bệnh viện trên địa bàn Hà Nội ghi nhận số ca mắc sởi gia tăng.
Mặc dù thời điểm thuận lợi cho virus sởi phát triển thường là vào mùa đông xuân.
Tuy nhiên hiện nay đã chớm hè nhưng lại có nhiều trẻ mắc sởi phải tới điều trị.
Chỉ tính từ đầu tháng 5, riêng tại khoa nhi tổng hợp bệnh viện Xanh Pôn đã tiếp nhận tới gần 40 ca mắc sởi.
Theo đại diện Trung tâm Y tế dự phòng cho biết, sở dĩ dù không phải mùa dịch nhưng năm 2018 số ca sởi đúng là có gia tăng.
Bệnh có chu kỳ từ 3 đến 5 năm thì một năm có dịch, năm ghi nhận dịch gần nhất là năm 2000.
Vì thế năm 2018 và 2019 là năm số ca mắc có thể gia tăng, nguyên nhân chính vẫn là do trẻ chưa được tiêm phòng.
kỷ lệ tiêm chủng chúng ta tương đối cao chín mươi chín mươi năm
Tuy nhiên thì vẫn còn 5 đến 10% là chưa được tiêm chủng.
Mà số đó đối với Hà Nội thì mỗi năm là số trẻ sinh ra khoảng 100.
Vậy 5% trong số đó không được tiêm thì là tương ứng là khoảng độ 5 đến 6 ngàn trẻ.
Nó tích lũy lại trong vòng 4 năm thì số trẻ mà không được tiêm chủng là khoảng 2-3.
Số này hoàn toàn có thể mắc sởi.
Theo các chuyên gia, những trẻ chưa được tiêm nguy cơ mắc là 100.
Nếu tiếp xúc phải nguồn bệnh. Hà Nội cũng đã triển khai các điểm tiêm sởi rộng khắp trên địa bàn để đảm bảo công tác tiêm phòng sởi cho trẻ.
Hiện nay thì trên địa bàn toàn thành phố có hơn 700 các cái điểm tiêm chủng.
Cụ thể là có 584 xã phường thì có 584 điểm tiêm chủng mở rộng miễn phí vaccine sởi mà tiêm hàng tuần.
Ngoài ra thì có khoảng 70 đến 80 điểm tiêm chủng dịch vụ rộng khắp trên địa bàn toàn thành phố.
Và tiêm chủng hầu như là hàng ngày thì các bà mẹ, các phụ huynh có thể đưa trẻ em, con em mình đi tiêm chủng vào những thời điểm thích hợp và đúng lịch để đảm bảo là không bị mắc sởi và cũng phòng cái dịch sởi bùng phát cho cộng đồng.
Trong khi hiện nay sởi ghi nhận rải rác quanh năm chứ không chỉ tập trung mỗi vào vụ đông xuân.
Việc tiêm phòng sởi đầy đủ cho trẻ là vô cùng quan trọng để đảm bảo cho các em nhỏ có được miễn dịch phòng bệnh tối đa.